Sáng nay 14 tháng 2, 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt tổ chức lễ tiễn tân binh lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2000.
Hơn 3.500 tân binh của thủ đô đã có một ngày hội tòng quân đầm ấm trang trọng và nhận được sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội.
Tất cả đều có chung một mong muốn, rèn luyện và đóng góp vào nhiệm vụ thiêng liêng xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Đã tốt nghiệp đại học và đi làm nhiều nơi, nhưng ước mơ được đứng trong hàng ngũ quân đội đã thôi thúc Công Văn Khóa viết đơn tình nguyện lên đường nhập ngũ.
Với anh, thật xúc động, tự hào khi lần đầu khoác lên mình chiếc áo lính còn thơm mùi vải mới. Trước khi mà bước vào môi trường quân đội, em đã suy nghĩ là có rất nhiều khó khăn cho em, có xa gia đình, xa bạn bè, người thân. Nhưng mà em vẫn quyết tâm được vào quân đội.
Cùng với bao người mẹ khác ở Hà Nội, gia đình chị Hoa có người con trai duy nhất lên đường nhập ngũ lần này.
Bản thân chị rất vui và luôn động viên con đi nghĩa vụ quân sự để được học tập, rèn luyện trong môi trường quân đội.
Bản thân tôi là người mẹ, tôi cũng rất là vui và phấn khởi động viên cháu lên đường để hoàn thành nhiệm vụ theo cái giấy gọi của quận Tây Hồ.
Và tôi mong cháu đi được theo đúng đường lối của Đảng và được tất cả mọi thứ được của nhà nước giao cho, hoàn thành nhiệm vụ là tôi là người mẹ như thế là tôi phấn khởi.
Theo đánh giá chung.
Mùa tuyển quân năm nay, thành phố tiếp tục bảo đảm được số lượng và chất lượng tuyển chọn.
Công dân nhập ngũ đồng đều và cao hơn năm trước cả về tiêu chuẩn chính trị, sức khỏe và trình độ văn hóa.
Năm nay thì đối với quận Tây Hồ vẫn giữ cơ bản theo cái chất lượng như các năm khác.
Vẫn theo cái số mà có sức khỏe tốt và có trình độ, trong đó đặc biệt là số có trình độ cao đẳng đại học.
Cùng với quận Tây Hồ, ngày hội tòng quân hôm nay cũng diễn ra trang trọng.
Tại nhiều nơi ở Hà Nội.
Sự có mặt cùng những lời chia sẻ động viên của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội.
Là nguồn động viên lớn cho hơn 3.500 thanh niên ưu tú của thủ đô yên tâm lên đường nhập ngũ, học tập và rèn luyện.
Góp phần xây dựng quân đội vững mạnh, xứng đáng là bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.